Tại tỉnh Phú Yên, cũng nhân dịp Tết Trung Thu, ngày hôm nay chương trình khám và phẫu thuật nhân đạo cho trẻ bị khe hở vòm miệng.
Và các dị tật về răng hàm mặt đã được tổ chức tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Có khoảng 200 trẻ ở các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Bình Định, Đắk Lắk, Đắk Nông được khám sàng lọc.
Những trường hợp đủ điều kiện sẽ được phẫu thuật tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Do các bác sĩ Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương tại tp Hồ Chí Minh tiến hành mổ.
Tổ chức Operation Smile, công ty Sika Việt Nam tài trợ hoàn toàn chi phí phẫu thuật.
Hỗ trợ tiền ăn ở và sinh hoạt trong quá trình điều trị tại bệnh viện cho các em.
Đây là hoạt động nhân văn trong hành trình tìm lại nụ cười cho trẻ thơ.
Nhất là đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tỉnh Phú Yên mong muốn chương trình sẽ tiếp tục đồng hành chuyển giao hỗ trợ cho ngành y tế tỉnh.
Những kỹ thuật phát hiện và can thiệp sớm toàn diện đối với những khuyết tật răng hàm mặt ở trẻ em.